Tại nhà văn hóa sinh viên Tp Hcm diễn ra ngày hội Hoa Hướng Dương lần thứ 12 với chủ đề.
Vì chiến binh Hoa Mặt Trời dành cho bệnh nhi ung thư do Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tp hcm.
Phối hợp cùng với báo Tuổi Trẻ tổ chức.
Đây là một trong những hoạt động nhằm kỷ niệm 12 năm ngày mất của công dân trẻ tiêu biểu tp hcm.
Lê Thanh Thúy, người khởi xướng chương trình Ước mơ của Thúy, cũng như 12 năm hoạt động chương trình.
Với chủ đề Vì chiến binh hoa mặt trời, ngày hội gồm các hoạt động như rạp chiếu phim hoa mặt trời.
Chạy bộ đường đua hoa mặt trời, vận động mọi người sử dụng phương tiện giao thông công cộng.
Chuyến xe buýt hoa mặt trời, sân khấu trao ước nguyện hồng, tặng quà cho 1.000 chiến binh hoa mặt trời.
Trao học bổng ước mơ của Thúy cho bệnh nhi ung thư, v v.
Ngoài ra, chương trình cũng trao 160 suất học bổng ước mơ của Thúy cho bệnh nhi khỏi bệnh trở lại trường.
Tặng 1.000 phần quà cho bệnh nhi ung thư đang điều trị tại 10 bệnh viện ở tp Hcm, Đà Nẵng, Huế và Hà Nội.